Theo Tổng cục Hải quan, cán cân thương mại hàng hóa cả nước trong tháng 12 tiếp tục thặng dư 0,26 tỷ usd.
Đưa thặng dư thương mại năm 2019 lên mức cao kỷ lục 11,12 tỷ usd.
Cụ thể, đến hết năm 2019, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đạt hơn 264 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,4% so với cùng kỳ.
Về nhập khẩu, tính đến hết tháng 12, kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam đạt 253 tỷ usd.
Lũy kế đến hết năm 2019, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa cả nước đạt hơn 517 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,6% so với cùng kỳ.
Thặng dư thương mại tăng đột biến 11,12 tỷ.
Lý giải nguyên nhân thặng dư thương mại Việt Nam năm 2019 cao chưa từng có.
Ngân hàng HSBC nhận định Việt Nam đã có một năm kinh tế thành công nhờ ba trụ cột chính là sản xuất tăng trưởng đạt 11,3%.
Đầu tư FDI trong sản xuất tăng đến 33% và ngành dịch vụ tăng trưởng mạnh.